Thưa quý vị, từ ngày ba đến ngày 6 tháng 4, Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam lần thứ 33.
Việt Nam Expo 2024 do Bộ Công Thương tổ chức tại Hà Nội đã thu hút được sự quan tâm đông đảo.
Của các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Nổi bật trong số 16 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự hội chợ năm nay.
Ấn Độ hiện diện với tư cách là quốc gia khách mời danh dự do cơ quan xúc tiến thương mại ITPO.
Thuộc chính phủ Ấn Độ dẫn đoàn đã cho thấy sức hấp dẫn của thị trường Việt Nam.
Và tiềm năng xúc tiến thương mại giữa hai nước.
Sự hiện diện của 14 gian hàng trong các lĩnh vực đã đặt nền tảng cho các hoạt động hợp tác.
Giao lưu học hỏi giữa cộng đồng doanh nghiệp hai nước, Ấn Độ và Việt Nam.
Trong năm 2024 và những năm tiếp theo.
Với các doanh nghiệp này, Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam Expo 2024.
Chính là cơ hội quý báu để trao đổi, tìm kiếm cơ hội hợp tác sâu rộng hơn với các doanh nghiệp Việt Nam.
Việt Nam có một môi trường đầy tiềm năng.
là nơi rất thích hợp với các doanh nghiệp việt nam
Để chúng tôi có thể cùng hợp tác và phát triển.
Chúng tôi mong muốn tiếp tục được là nhà cung cấp cho thị trường Việt Nam.
Và có thể kết nối nhiều hơn nữa với các doanh nghiệp Ấn Độ đến với thị trường Việt Nam và ngược lại.
Tổ chức xúc tiến thương mại Ấn Độ đã kết nối các tổ chức và doanh nghiệp của Ấn Độ.
Đến với nhiều quốc gia trên thế giới và Việt Nam là một thị trường đầy hấp dẫn đối với chúng tôi.
Thông qua hội chợ Expo lần này, chúng tôi tin tưởng sẽ có nhiều cơ hội hợp tác hơn nữa.
Dành cho các doanh nghiệp của hai nước.
Ấn Độ và Việt Nam hiện nằm trong số những nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất thế giới.
Thương mại song phương giữa Ấn Độ và Việt Nam tăng trưởng ổn định trong những năm qua.
Và đạt mức 14,36 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023, khi Ấn Độ trở thành đối tác thương mại lớn thứ bảy.
Thị trường xuất khẩu lớn thứ 7 và thị trường nhập khẩu lớn thứ 10 của Việt Nam.
Chúng tôi đã, đang và sẽ đưa nhiều hơn nữa các doanh nghiệp của Ấn Độ đến với Việt Nam.
Tăng cường kết nối các doanh nghiệp của Việt Nam đến với thị trường Ấn Độ.
Chính phủ Việt Nam và Ấn Độ cũng đang nỗ lực không ngừng để có thêm những chính sách rộng mở.
Tạo điều kiện thúc đẩy hoạt động hợp tác và kinh doanh giữa hai nước.
Với mục tiêu hiện thực hóa các cơ hội kinh doanh tiềm năng dựa vào thế mạnh của cả hai nền kinh tế.
Hiện các mặt hàng xuất khẩu chính của Ấn Độ sang Việt Nam gồm máy móc và thiết bị.
Linh kiện ô tô, dược phẩm, ngô, thủy hải sản, kim loại, nguyên liệu thức ăn chăn nuôi và hóa chất.
Trong khi đó, các mặt hàng nhập khẩu chính của Ấn Độ từ Việt Nam là đồ điện tử.
Điện thoại di động và linh kiện máy móc thiết bị, thép và kim loại.